Hệ thống máy xét nghiệm tự động hiện đại nhất Đông Nam Á lần đầu tiên được đưa vào hoạt động tại Bệnh viện Việt Đức.
Hệ thống xét nghiệm này không chỉ giúp chuẩn đoán chính xác ung thư mà còn giúp điều trị thuốc trúng đích, giảm chi phí điều trị cho bệnh nhân.
Phương pháp xét nghiệm theo nguyên tắc nhúng tiêu bản hiện nay có nhiều nhược điểm như khả năng nhiễm chéo hóa chất.
Nhiễm chéo mẫu mô, chất lượng không ổn định, sử dụng hóa chất độc hại cho kỹ thuật viên thực hiện.
Việc tự động hóa các xét nghiệm, giải phẫu bệnh, đặc biệt là các xét nghiệm thường quy như nhuộm tiêu bản.
Sẽ khắc phục các hạn chế và sai sót của phương pháp thủ công, nâng cao chất lượng chẩn đoán và điều trị kịp thời cho bệnh nhân.
Phương pháp này sẽ giúp phát hiện các đột biến nhiễm sắc thể, từ đó sẽ giúp các bác sĩ chẩn đoán được chính xác nhất.
Và giúp điều trị trúng đích ung thư, giảm chi phí điều trị cho bệnh nhân, đặc biệt là bệnh nhân ung thư vú, ung thư dạ dày.
Hiện nay, các chuyên gia xếp bệnh ung thư là nguyên nhân gây tử vong thứ hai chỉ sau các bệnh tim mạch.
Hàng năm thế giới có trên 6 triệu người mắc bệnh và khoảng 5 triệu người chết vì ung thư.
Tại Việt Nam, mặc dù chưa có con số thống kê tổng thể, nhưng các chuyên gia ước tính mỗi năm phát hiện khoảng 150.000 ca ung thư mới mắc.
Và có 75.000 ca ung thư tử vong.
Để đạt được hiệu quả tốt nhất trong việc điều trị và theo dõi tiên lượng bệnh nhân ung thư.
Bác sĩ lâm sàng rất cần có chẩn đoán chính xác về đặc điểm bệnh học của từng bệnh nhân ung thư.